Canada phê duyệt vaccine của Pfizer BioNTech.
Mỹ tái khẳng định sẵn sàng đối thoại với Triều Tiên.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 với chủ đề.
Đoàn kết sáng tạo, thi đua xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Dự đại hội có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể trung ương và địa phương về dự đại hội.
Về dự đại hội còn có 2.020 đại biểu là đại diện mẹ Việt Nam anh hùng, các đồng chí lão thành cách mạng, anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động thời kỳ đổi mới, chiến sĩ thi đua yêu nước, các điển hình tiên tiến đại diện các lĩnh vực ngành nghề, dân tộc, tôn giáo.
Phát biểu khai mạc đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, cách đây 72 năm, nhân kỷ niệm 1.000 ngày Nam Bộ kháng chiến, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu đã ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Thực hiện lời kêu gọi thiêng liêng đó của người, trải qua 26.460 ngày, từ ngày 1 tháng 6 năm đó, không ngày nào nhân dân ta không thi đua yêu nước.
Từ những ngày đầu với phong trào thi đua diệt giặc rốt, diệt giặc đói cho đến diệt giặc ngoại xâm, từ thi đua khôi phục kinh tế xã hội ở miền Bắc cho đến thi đua chi viện cho chiến trường miền Nam.
Từ thi đua đánh thắng giặc Mỹ, thống nhất đất nước đến thi đua kiến thiết lại nước nhà, thực hiện công cuộc đổi mới kinh tế.
Đưa đất nước tiến lên trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa, thi đua làm cho dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Năm 2020 đánh dấu một bước ngoặt lớn trong lịch sử 100 năm gần đây của nhân loại, khi đại dịch COVID-19 gây ra những tác động lớn đến kinh tế và xáo trộn trong đời sống xã hội của hầu hết các nền kinh tế thế giới.
Tuy nhiên, nhờ sự đoàn kết đồng lòng của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân, hòa quyện giữa ý Đảng.
Và lòng dân, chúng ta đã thi đua và giành thắng lợi trong việc thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phát triển kinh tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, hiện nay khi nhiều nước trong khu vực và trên thế giới bị rơi vào suy thoái sâu, Việt Nam là nền kinh tế vẫn duy trì được tăng trưởng dương.
Dịch COVID-19 được kiểm soát, giảm thiểu số người chết và những thiệt hại về kinh tế, an sinh xã hội được bảo đảm, văn hóa xã hội, môi trường, quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Đạt được nhiều kết quả ấn tượng.
Thủ tướng cũng cho rằng niềm tin của nhân dân đối với Đảng, với tương lai của đất nước không ngừng được củng cố và nâng cao.
Những lúc khó khăn nhất, gai góc nhất là dịp để mỗi chúng ta thể hiện bản sắc của tinh thần dân tộc, sự đoàn kết, đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu.
Tô điểm cho bản lĩnh, ý chí, khí chất của con người Việt Nam, đó là không thử thách nào mà dân tộc ta không thể vượt qua.
Tổng kết phong trào thi đua yêu nước.
Và công tác khen thưởng trong 5 năm 2016-2020, phương hướng nhiệm vụ giai đoạn hai nghìn.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, trưởng ban tổ chức đại hội cho biết.
Giai đoạn 2016-2020, phong trào thi đua yêu nước và công tác khen thưởng đã có nhiều đổi mới sáng tạo và hiệu quả, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước, các ngành, các cấp và nhân dân cả nước đã ra sức thi đua phấn đấu, chung sức đồng lòng thực hiện thắng lợi mục tiêu kép mà chính phủ đề ra, kiểm soát được đại dịch và phát triển kinh tế xã hội.
Thưa quý vị, chào mừng Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Tối qua tại Cung Điền Kinh Mỹ Đình, Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật chính luận Thi đua là yêu nước.
Tham dự chương trình có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Với chủ đề Thi đua là yêu nước, chương trình đã tái hiện sinh động truyền thống đấu tranh cách mạng, xây dựng và phát triển đất nước của nhân dân ta trong 75 năm qua.
Gắn liền với các phong trào thi đua yêu nước do Chủ tịch Hồ Chí Minh phát động năm một nghìn chín trăm.
Đặc biệt là kết quả của các phong trào thi đua yêu nước trong những năm gần đây, thông qua những hình ảnh, tiết mục ấn tượng.
Từ đó nêu bật những thành tựu phát triển của đất nước trên các lĩnh vực để làm rõ nhận định của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay.
Thông qua chương trình cũng nhằm tôn vinh, biểu dương những cá nhân, tập thể điển hình trong phong trào thi đua yêu nước những năm gần đây.
Cùng với đó góp phần khơi dậy, lan tỏa phong trào thi đua yêu nước trong mọi tầng lớp nhân dân.
Tạo niềm tin và động lực phấn đấu hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị, hiện trong số các vaccine phòng COVID-19 Việt Nam đang nghiên cứu.
Có vaccine Nanocovax do công ty Nanogen nghiên cứu sản xuất đã bắt đầu thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1, dự kiến vào ngày 17 tháng 12 tới đây.
Theo Bộ Y tế, thì giai đoạn 1 của thử nghiệm vaccine phòng COVID-19 trên người là giai đoạn lựa chọn người tình nguyện hoàn toàn.
Đây là những người được cung cấp thông tin về nghiên cứu.
Theo nguyện vọng của cá nhân, không có áp lực nào về mặt sức khỏe.
Giai đoạn 1 sẽ có 60 người tình nguyện khỏe mạnh từ 18 đến 50 tuổi tham gia thử nghiệm lâm sàng vaccine Nanocovax.
Ngay sau khi tuyển tình nguyện viên tham gia thử nghiệm giai đoạn 1, các đơn vị sẽ tiến hành tiêm mũi vaccine thử nghiệm đầu tiên.
Cùng với đó, các bên liên quan cần chuẩn bị để sẵn sàng cho giai đoạn 2 thử nghiệm lâm sàng ngay.
Không để kết thúc giai đoạn 1 mới tiến hành bắt đầu công việc cho giai đoạn 2.
Các đơn vị cần chủ động các giai đoạn để làm sao có vaccine càng sớm càng tốt.
Hôm nay, Trung tâm Y tế huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình cho biết.
Phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên, huyện Hoa Lư vừa tiếp nhận cách ly và điều trị thêm 2 ca bệnh dương tính với virus SARS-CoV-2.
Là bệnh nhân số 1378 và 1379, nâng tổng số bệnh nhân đang điều trị tại đây lên 3 trường hợp. Hai bệnh nhân số
hai bệnh nhân số một nghìn ba trăm bảy mươi tám và một nghìn ba trăm bảy mươi chín
Đều là công dân Việt Nam nhập cảnh từ Ả Rập Xê Út về và đã được cách ly tập trung từ ngày 4 tháng 12.
Tại đây họ được thăm khám, xét nghiệm sàng lọc cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
và được chuyển đến điều trị tại phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên.
Bên cạnh đó, phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên cũng đã thực hiện nghiêm túc việc cách ly, giám sát 6 trường hợp F1.
Các trường hợp này đều đã được lấy mẫu xét nghiệm SARS CoV 2 và đang chờ kết quả. Để mà.
Cách ly điều trị cho các cái bệnh nhân rồi các cái trường hợp F1 ở trong cái khu vực cách ly.
Thứ nhất là chúng tôi đã ban hành cái nội quy hết sức là chi tiết.
Thứ hai nữa là chuẩn bị đầy đủ cái cơ sở vật chất, rồi các cái vật tư trang thiết bị phòng hộ.
Một là đảm bảo cho người bệnh là không lây chéo trong cái khu vực cách ly.
Cái thứ hai nữa là đảm bảo không lây chéo cho.
Cái nhân viên y tế.
Thứ ba nữa là đảm bảo tốt, thường xuyên làm tốt cái công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Khử khuẩn các cái khu vực, đảm bảo cái vấn đề kiểm soát nhiễm khuẩn tốt.
Tính đến nay, tỉnh Ninh Bình đã tiếp nhận điều trị cho 33 ca mắc covid mười chín.
Trong đó đã điều trị khỏi và xuất viện 30 ca.
Khoảng 21 h 30 phút tối ngày chín tháng 12, Bộ Chỉ huy Quân sự và Sở Y tế tỉnh Hòa Bình.
Đã tổ chức tiếp nhận 84 công dân Việt Nam về từ Malaysia vào khu cách ly y tế tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Số công dân vào khu cách ly y tế tập trung của tỉnh Hòa Bình đợt này có 44 nam, 44 nữ và 6 cháu nhỏ.
Địa điểm cách ly y tế tập trung tại Trung đoàn 814, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình.
Thuộc tổ 14 phường Thịnh Lan, tp Hòa Bình.
Các công dân sẽ được theo dõi y tế thường xuyên và xét nghiệm COVID-19 hai lần. Đây là em sẽ nhảy thử nhá.
Trước khi hoàn thành cách ly đủ thời gian theo quy định.
Trong trường hợp phát hiện công dân có dấu hiệu nghi ngờ dương tính với SARS cov hai.
Sẽ chuyển ngay sang khu điều trị cách ly đặc biệt tại khoa bệnh nhiệt đới của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Và tổ chức khám sàng lọc cách ly theo quy định của Bộ Y tế. Tiếp theo chương trình, đề.
Tiếp tục giảm nhiều mức phí lệ phí đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2021. Quảng Trị nỗ lực khôi phục nuôi trồng thủy sản sau lũ. Sáng nay, Bộ Tư pháp phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA đã tổ chức lễ khởi động dự án nâng cao chất lượng hiệu quả công tác xây dựng và tổ chức thi hành pháp luật tại Việt Nam giai đoạn 2021-2025 do JICA tài trợ theo hình thức kết hợp giữa trực tuyến và trực tiếp. Phát biểu tại lễ khởi động dự án, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Việt Nam Lê Thành Long và Bộ trưởng Tư pháp Nhật Bản đều đánh giá cao sự hợp tác của hai bên trong thời gian qua trong việc hoàn
Mức thu một số khoản phí lệ phí nhằm hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội ứng phó với dịch COVID-19. Bộ đề xuất gia hạn thời gian giảm phí lệ phí thêm 6 tháng đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2021. Mức thu một số khoản phí lệ phí nhằm hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội, ứng phó với dịch COVID-19.
Có 12 khoản phí và lệ phí sẽ được thay đổi mức thu kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Trong đó riêng lệ phí cấp mới, cấp đổi, cấp lại giấy chứng nhận hành nghề chứng khoán cho cá nhân hành nghề chứng khoán tại công ty chứng khoán, công ty quản lý quỹ đầu tư chứng khoán.
Công ty đầu tư chứng khoán và phí giám sát hoạt động chứng khoán bằng 100% theo quy định, phí khai thác và sử dụng dữ liệu về môi trường bằng 70% mức quy định.
Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý Bộ Giao thông Vận tải là cơ quan có thẩm quyền triển khai dự án đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu giai đoạn 1 theo phương thức đối tác công tư PPP.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tiếp thu ý kiến các cơ quan liên quan, ra soát cập nhật nội dung, báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lập.
Trình Thủ tướng Chính phủ quyết định chủ trương đầu tư dự án, bảo đảm phù hợp với quy định của luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư và pháp luật có liên quan.

các cơ quan liên quan ra soát cập nhật nội dung bảo đảm phù hợp với quy định của luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư theo phương thức đối tác công tư

Cá các loại của người dân đều bị trôi ra sông ra biển.
Trước thực trạng trên, các ngành chức năng từ trung ương đến địa phương.
Đang triển khai một số giải pháp để khôi phục nuôi trồng thủy sản sau lũ.
Hơn 100 hectare nuôi thủy sản của các hộ dân ở thôn Hiền Lương.
Xã Hiền Thành, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Bị mất trắng sau đợt lũ tháng 10 vừa qua.
Theo đó, hơn 10 tỷ đồng của người dân đầu tư nuôi tôm cá bị lũ cuốn trôi xuống sông Hiền Lương. Bản thân chúng tôi thì vay ở ngân hàng.
Có cái hướng khắc phục phương thức sản xuất thì chưa biết là sẽ làm như thế nào, nhưng mà sẽ cố gắng có thể trong cái điều kiện của gia đình mình.
Để khắc phục mà để nuôi trồng để mà phát triển sản xuất.
Tại khu vực miền Trung có hơn 12.600 hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại sau mưa lũ.
Riêng tỉnh Quảng Trị có hơn 1.300 hectare bị thiệt hại nặng.
Hạ tầng đầu tư nuôi tôm của người dân bị lũ cuốn trôi, xói lở, hư hỏng nghiêm trọng.
Cần nhất của người dân lúc này là nguồn giống tại chỗ.
Trung tâm giống thủy sản đã chủ động để liên doanh liên kết với các cơ sở.
Sản xuất tôm giống ở các tỉnh phía Nam và các trung tâm giống ở các tỉnh phía Bắc.
Để chủ động dịch vụ và đưa con giống về để mà cung ứng cho bà con khôi phục sản xuất sau mưa lũ.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã huy động các viện trường, đặc biệt là viện nuôi trồng thủy sản 1.
Tập trung những dòng tốt nhất và những cá thể tốt nhất vào cho miền Trung.
một năm trăm linh con cá bố mẹ là chấm cỏ rô phi cá chép
huy động các viện trường đặc biệt là viện nuôi trồng thủy sản bốn
Chép huy động được gần 200 triệu con giống tôm.
Với sự hỗ trợ từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, cùng với các doanh nghiệp về các loại giống cá tôm.
Đã giúp người dân miền Trung có được nguồn giống thủy sản sớm nhất để tái sản xuất.
Bù đắp lại những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Giúp các trung tâm giống thủy sản có được nguồn giống tại chỗ để cung cấp cho các vụ sau.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở.
Phiên sơ thẩm xét xử 10 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm bị xác định có vai trò chủ mưu đã lợi dụng dịch bệnh.
Thông đồng nâng giá máy xét nghiệm COVID-19 lên 7 tỷ đồng, cao gấp 3 lần so với giá nhập.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định bị cáo Nguyễn Nhật Cảm có trách nhiệm chính.
Trong việc mua sắm hàng hóa, thực hiện đấu thầu theo hình thức chỉ định thầu thông thường.
Đã lợi dụng tình hình dịch bệnh vì động cơ vụ lợi trực tiếp thỏa thuận thống nhất giá mua sắm.
Các máy và thiết bị y tế với các bị cáo Nguyễn Ngọc Nhất, Nguyễn Thanh Tuyền và Đào Thế Vinh.
Ấn định mức giá gói thầu là 9,5 tỷ đồng trước khi thực hiện quy trình chỉ định thầu thông thường.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm trực tiếp ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thẩm định giá với bị cáo Nguyễn Trần Duy.
Để Duy giả mạo hồ sơ đấu thầu, chỉ định công ty MST trúng thầu trái quy định của pháp luật.
Thiệt hại cho nhà nước hơn 5,4 tỷ đồng, gây dư luận xấu trong xã hội.
Phiên sơ thẩm dự kiến diễn ra trong 3 ngày.
Tối qua tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam.
Đại sứ quán Nga tại Việt Nam đã phối hợp tổ chức Tuần phim Nga năm 2020.
Tuần phim Nga 2020 tại Hà Nội nhằm kỷ niệm 75 năm chiến thắng cuộc chiến tranh.
Vệ quốc vĩ đại 1945-2020, chào mừng kỷ niệm 70 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam.
Và Liên bang Nga 1950-2020.
Bộ phim được trình chiếu tại tuần phim lần này đều là những tác phẩm đặc sắc của điện ảnh Nga.
Đó là đường tới Berlin, Cọp Trắng, Tinh Cầu đến Mà Xem và họ đã chiến đấu vì Tổ quốc.
Toàn bộ các phim sẽ được chiếu miễn phí đến hết ngày 13 tháng 12 năm 2020.
Tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia, địa chỉ 87 Láng Hạ, Hà Nội.
Đây sẽ là cơ hội giúp khán giả Việt Nam thưởng thức.
Các giá trị văn hóa đặc sắc, hiểu rõ hơn giá trị nhân văn từ chiến thắng.
Trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại, đồng thời tăng cường nhịp cầu giao lưu văn hóa giữa nhân dân hai nước.
Khôi phục các hoạt động du lịch kích cầu thu hút khách trong thời điểm hiện tại là điều không dễ dàng.
Chính vì vậy mà ngành du lịch các tỉnh, thành phố như Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam.
Đã và đang tăng cường liên kết quảng bá sản phẩm du lịch kết hợp với hội thảo.
Và có nhiều chương trình ưu đãi kích cầu hấp dẫn để thu hút du khách.
Chương trình kích cầu du lịch ba địa phương, một điểm đến nhiều trải nghiệm.
Phối hợp giữa ba tỉnh thành phố là Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và Quảng Nam.
Nhằm quảng bá các địa danh tại ba địa phương này và khẳng định sự phục hồi mạnh mẽ của ngành du lịch sau dịch bệnh.
Điểm mới của chương trình kích cầu lần này so với các chương trình trước đây là chúng tôi thực hiện liên kết ba địa phương.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và Quảng Nam để xây dựng những cái gói combo.
Những dịch vụ hấp dẫn về nghỉ dưỡng.
Về mua sắm, về ẩm thực, về trải nghiệm các điểm tham quan.
Và đặc biệt là các cái gói du lịch về du lịch golf, du lịch cưới.
Mong muốn rằng là trong dịp này, Thừa Thiên Huế cùng với Đà Nẵng và Quảng Nam.
Các doanh nghiệp cũng như là chính quyền địa phương sẽ chung sức cùng nhau.
Để xây dựng các chương trình kích cầu.
Đặc biệt là có những chính sách ưu đãi đối với các doanh nghiệp.

Để bảo đảm chất lượng chương trình kích cầu, sở du lịch từng địa phương đã phối hợp với Hiệp hội Du lịch.
Tăng cường giám sát việc thực hiện cam kết của các doanh nghiệp tham gia.
Đồng thời không ngừng xây dựng các gói sản phẩm hấp dẫn, truyền thông mạnh mẽ điểm đến.
Và có chính sách ưu đãi cụ thể để thu hút khách du lịch và bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
mười chín.
Trong phần tin quốc tế.
Canada phê duyệt vaccine của Pfizer-BioNTech.
Mỹ tái khẳng định sẵn sàng đối thoại với Triều Tiên.
Thưa quý vị, Bộ Y tế Canada ngày 9 tháng 12 đã phê duyệt vaccine phòng COVID-19 do Pfizer của Mỹ.
Cùng đối tác là BioNTech của Đức đồng phát triển trong bối cảnh hơn 1,5 triệu dân.
Tính trên quy mô toàn cầu.
Đã thiệt mạng vì đại dịch COVID-19.
Vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer và BioNTech là loại vaccine đầu tiên được cấp phép lưu hành tại Canada.
Canada đang triển khai một cơ chế mới tạm thời cho phép đẩy nhanh tiến trình phê duyệt.
Những liều vaccine đầu tiên của Pfizer và BioNTech sẽ được tiêm cho người dân Canada vào tuần tới.
Dự kiến dành cho những người ở tuyến đầu trong cuộc chiến với covid.
Là nhân viên y tế ở các cơ sở chăm sóc người cao tuổi và các.
Bệnh viện. Những người trên 80 tuổi gần như chắc chắn là đối tượng tiếp theo được tiêm chủng.
Thủ tướng Justin Trudeau từng cho biết mục tiêu của ông là đến tháng 9 năm 2000.
Hầu hết người dân Canada sẽ được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Nhưng con đường đạt được mục tiêu này sẽ không dễ dàng.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani tuyên bố nước này đã sẵn sàng trở lại tuân thủ đầy đủ thỏa thuận hạt nhân.
Ngay sau khi các bên khác tôn trọng những cam kết của mình.
Thỏa thuận hạt nhân hay còn gọi là kế hoạch hành động chung toàn diện được Iran ký kết với.
Các cường quốc trong nhóm P5+1 gồm Nga, Anh, Pháp, Mỹ, Trung Quốc và Đức vào năm 2000.
Hiện thỏa thuận đang đứng trước nguy cơ sụp đổ sau khi Tổng thống Mỹ sắp mãn nhiệm ông Donald Trump.
Đơn phương rút Mỹ khỏi thỏa thuận này vào năm 2018 và tái áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Tehran.
Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden đã thể hiện sẵn sàng quay lại thỏa thuận.
Nhưng trong 18 tháng qua, Iran đã đình chỉ việc thực hiện một số cam kết.
Trong đó có việc tuân thủ các giới hạn chính đối với chương trình làm giàu urani của nước này.
Tổng thống Iran ông Hassan Rouhani nhấn mạnh, ngay sau khi các bên thỏa thuận hạt nhân thực.
Hiện tất cả các trách nhiệm của họ, Iran cũng sẽ tiếp tục thực hiện tất cả các cam kết của nước này.
Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Stephen Biegun vừa tái khẳng định cam kết của Washington về đối.
Thoại với Bình Nhưỡng vì mục tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên.
Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ ông Stephen Biegun đang thực hiện chuyến thăm Hàn Quốc kéo dài 5 ngày.
Bắt đầu từ ngày 8 tháng 12, trong cuộc gặp với người đồng cấp Hàn Quốc ở thủ đô Seoul.
Thứ trưởng Megan tái khẳng định ủng hộ của Mỹ đối với hợp tác liên triều và thể hiện Mỹ sẵn sàng.
Tham gia vào cuộc đối thoại với Triều Tiên vì mục tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn. Ông Biegun cũng.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác giữa Seoul và Tokyo trong việc thúc đẩy an ninh khu vực.
Ngoài cương vị Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ, ông Biegun còn là đại diện đặc biệt của Mỹ về Triều Tiên.
Thủ tướng Anh Boris Johnson tuyên bố vẫn còn triển vọng cho một thỏa thuận thương.
Mại hậu Brexit với Liên minh châu Âu EU. Ông đang chuẩn bị đến Bruxelles của.
Bỉ để gặp Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen.
Phát biểu trong phiên chất vấn và trả lời hàng tuần trước Quốc hội Anh.
Thủ tướng Anh Boris Johnson nêu rõ một thỏa thuận tốt đẹp vẫn đang ở phía.
Trước, Thủ tướng Johnson cũng khẳng định bất kể có đạt được thỏa thuận với EU hay không.
Anh cũng sẵn sàng rời khối. Anh sẽ nắm lấy cơ hội mà Brexit mang lại thông qua việc giành lại quyền.
Kiểm soát tiền tệ, biên giới và luật pháp. Cùng ngày, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho.
Biết bà vẫn nhận thấy triển vọng của một thỏa thuận thương mại hậu Brexit giữa Anh và EU.
Tuy nhiên, bà Merkel cũng cảnh báo EU không được phép làm ảnh hưởng đến tính toàn vẹn của thị trường.
Chung EU. Hiện Anh và EU vẫn bất đồng về ba nội dung chính, gồm tạo sân chơi bình đẳng.
Trợ cấp của nhà nước và quyền đánh bắt cá vẫn chưa được thu hẹp.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn cho biết bất chấp những lời kêu gọi ngừng bắn và đại dịch.
Covid-19. Tình trạng bạo lực và ngược đãi đã khiến số người buộc phải di cư trong năm 2020 lên mức.
Triệu người di cư do chiến tranh hay xung đột được Liên Hợp Quốc ghi nhận là con số kỷ lục trong.
Vòng 10 năm qua, hiện người tị nạn chiếm hơn 1% dân số thế giới. Tháng 3 vừa qua, Tổng thư ký Liên.
Hợp Quốc ông Antonio Guterres đã kêu gọi ngừng bắn trên toàn cầu để dành mọi nỗ lực đối phó với.
Đại dịch COVID-19, mặc dù một số phe nhóm đã hưởng ứng lời kêu gọi, nhưng các số liệu sơ bộ của Liên.
Hợp Quốc trong nửa đầu năm 2020 cho thấy bạo lực ở Syria, Cộng hòa Dân chủ Congo, Mozambique,
Somalia và Yemen lại vẫn khiến tình trạng di cư tiếp diễn ở mức cao hơn. Việc tình trạng di cư bắt.
Buộc tăng gấp đôi trong thập kỷ qua cho thấy cộng đồng quốc tế đang thất bại trong việc bảo vệ.
Hòa bình. Người tị nạn cũng khó tiếp cận các khu vực cư trú an toàn hơn do các biện pháp nhằm hạn.
Chế sự lây lan của COVID-19. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.